Thưa quý vị, trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội.
Phối hợp với các nhà trường dạy bơi miễn phí.
Và với sự kiện này thì lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy mong muốn.
Sẽ đem lại những trải nghiệm, những niềm vui trong dịp hè.
Và quan trọng hơn là nâng cao kỹ năng phòng chống tai nạn thương tích đuối nước.
Vì sự an toàn của chính các em.

Này. Con học được 3 buổi và con biết kỹ năng ngụp và thở dưới nước ạ. Con cảm thấy là học ở đây rất vui và rất dễ hiểu, có rất nhiều các bạn nên con cảm thấy rất vui ạ. Hầu như năm nào, địa bàn thị xã Sơn Tây cũng xảy ra các vụ đuối nước.
Khiến nhiều trẻ em tử vong.
Nghỉ hè, nguy cơ này càng đáng lo ngại hơn khi từng nhóm trẻ.
Thường xuyên rủ nhau bơi lội và chơi ở khu vực sông hồ.
Việc nâng cao kỹ năng phòng chống đuối nước cho trẻ bởi vậy trở thành điều trăn trở.

Trước khi nghỉ hè, các cô đã nhắc nhở các con cùng với các thầy nhắc nhở các con lên đi học bơi.
Hai là lên đi học bơi là gì?
Các bạn sẽ có một cái kỹ năng.
cho televison nhân trường hữu đến các ch viên năng lực cực sức cao nhất bằng lường

Các kỹ năng cơ bản để khi có tình huống mà đuối nước xảy ra.
Cũng đã biết xử lý. Các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy trực tiếp cùng đứng lớp.
Truyền đạt những kỹ năng bơi lội và phòng tránh tai nạn thương tích.
Những lớp học miễn phí cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn như thế này.
Đã được công an thị xã Sơn Tây duy trì trong nhiều năm qua.
Và sẽ tiếp tục được nhân rộng để các em có những ngày hè bổ ích và an toàn.